Thủ tướng đồng ý với kiến nghị của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phân loại nguy cơ dịch bệnh giữa các địa phương.
Dựa trên một số tiêu chí như phân tích dịch tễ học, tình hình dịch bệnh hiện nay.
Khả năng ứng phó, đặc điểm dân số, giao thông, có nhiều người nước ngoài đến, có nhiều ca lây nhiễm.
Đồng ý phân loại thành ba nhóm, nhóm có nguy cơ cao, nhóm có nguy cơ và nhóm có nguy cơ thấp.
Các nhóm này không phải bất biến, cuộc họp sau sẽ xem xét lại các nhóm này để điều chỉnh phù hợp.
Nhóm có nguy cơ cao bao gồm 12 địa phương Hà Nội, Lào Cai, Quảng Ninh, Bắc Ninh, Ninh Bình, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Bình Thuận, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Hà Tĩnh.
Với nhóm nguy cơ gồm 15 địa phương là Bình Dương, Cần Thơ, Đồng Nai, Hà Nam, Hải Phòng, Kiên Giang.
Nam Định, Nghệ An, Thái Nguyên, Thừa Thiên Huế, Sóc Trăng, Lạng Sơn, An Giang, Bình Phước, Đồng Tháp.
Kết hợp thực hiện tốt chỉ thị 15 và chỉ thị 16 đến ngày 22 tháng 4.
Quyết định tiếp theo sẽ được đưa ra vào ngày 22 tháng 4, tùy vào tình hình dịch bệnh.
Nhóm nguy cơ thấp gồm 36 địa phương còn lại tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng giao Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định cụ thể việc thực hiện.
Giãn cách xã hội và các biện pháp áp dụng cụ thể trên địa bàn của mình một cách phù hợp, nghiêm túc theo các cấp độ.